Qua công tác lấy lời khai, Nguyễn Tiến Dũng thừa nhận việc sàm sỡ với ba bé gái đang được chăm sóc tại đây.
Theo lời khai của các em, vị cán bộ này đã có những hành vi sàm sỡ như sờ ngực, yêu cầu các em cởi áo, quần, động chạm bộ phận nhạy cảm trên cơ thể.
Sau khi thực hiện hành vi, Dũng cho kem hút thuốc lá, uống nước ngọt, cho nước sôi nấu mì tôm để ăn và còn hứa hẹn sẽ sửa hồ sơ cho các em được sớm trở về gia đình hoặc sớm được đến trường đi học.
Hiện một trong số những em bị dâm ô đang phải điều trị tâm lý.
Với hành vi tổ chức môi giới người khác trốn đi nước ngoài, chiều nay cơ quan an ninh điều tra Công an Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Minh Cầm, quê quán xã Thanh Tiên, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An, trú tại số nhà 24 đường Nguyễn Thị Minh Khai, phường Trần Phú, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Chiều nay, cơ quan an ninh điều tra công an Hà Tĩnh đã tiến hành khám xét nơi ở của Cầm.
Tại số nhà 24 đường Nguyễn Thị Minh Khai, phường Trần Phú, thành phố Hà Tĩnh.
Được biết, Nguyễn Minh Cầm không được cơ quan chức năng cấp phép hoạt động trong lĩnh vực xuất khẩu lao động và đưa người Việt Nam ra nước ngoài.
Nhưng quá trình làm việc tại Đức, Cầm có quen biết một số người ở Đức và nhận lời một số người sẽ giúp họ sang Đức lao động.
Cách thức đi sẽ là lợi dụng visa du lịch, sau đó nhập cảnh vào Azerbaijan, từ đó làm thủ tục xuất cảnh sang một nước châu Âu rồi vào Đức.
Nếu đưa họ sang Đức chót lọt, Cầm sẽ được hưởng lợi là 1.000 đô la Mỹ một người.
Lực lượng công an huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình vừa phát hiện bắt quả tang đối tượng Cao Như Huỳnh, sinh năm 1900.
Trú tại thôn Tân Lợi, xã Hóa Hợp, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình về hành vi vận chuyển pháo trái phép và tàng trữ động vật hoang dã. Ngày 17.
Tháng 11 tại đường Liên thôn thuộc thôn Tiền Phong, xã Trung Hóa, lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang Cao Như Huỳnh.
Đang vận chuyển trái phép 12 hộp pháo. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Huỳnh tại hai ngôi nhà, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện thêm hai hộp pháo.
Và một số quả pháo hình trụ với tổng khối lượng mà đối tượng Cao Như Huỳnh vận chuyển và tàng trữ trái phép là hơn 15 kg.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn phát hiện thu giữ tại nhà của đối tượng 48 cá thể động vật hoang dã như trồn, khỉ, rắn, rùa có con đã chết.
Cơ quan chức năng đang củng cố hồ sơ, tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.